mô hình con đường màu xanh nhằm phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị và đông đảo quần chúng nhân dân trong công tác chống ủn tắc giao thông ở những địa bàn phức tạp